Tại làng hoa Hiệp An, huyện Đức Trọng, vùng chuyên canh hoa lay ơn lớn nhất tỉnh Lâm Đồng.
Các nhà vườn đang tất bật hối hả thu hoạch, đóng gói để kịp vận chuyển đến thị trường các tỉnh từ Nam ra Bắc.
Với người dân nơi đây, mùa hoa Tết là mùa được trông đợi nhất trong năm bởi đây là mùa làm ăn chính và cho thu nhập cao.
Vụ hoa Tết năm nay, nông dân xã Hiệp An xuống giống khoảng 300 hectare với nhiều giống hoa phong phú.
Sản lượng hoa lay ơn năm nay của xã ước đạt trên 90 triệu bông.
Thời điểm hiện tại giá hoa giao động từ 15 đến 35 đồng một bó 10 cành, tùy loại và màu sắc.
Theo các nhà vườn, tuy giá hoa lay ơn năm nay không cao bằng năm ngoái.
Nhưng các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng phát triển tốt, đạt năng suất cao.
Với mức giá như hiện nay, người nông dân trồng hoa và nhà buôn vẫn có lãi.
Thì phải nói rằng là thời tiết cũng tương đối thuận lợi, cho nên thì sản lượng của bông hoa lay dơn thì là đạt tỷ lệ cao. Về giá cả thì nó nhìn chung thì thị trường thì so với mọi năm thì năm nay thì giá hoa lay dơn cũng tương đối ổn định. Hàng năm là Tết Nguyên đán thì bà con cũng rất phấn khởi. Theo số liệu thống kê từ Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng.
Toàn tỉnh hiện nay có gần 1.100 hectare hoa lay ơn, tăng hơn 100 hectare so với năm 2018.
Phần lớn diện tích hoa lay ơn tập trung ở huyện Đức Trọng.
Ngoài thị trường truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Trung.
Hiện Lion của Lâm Đồng đã có mặt ở Hà Nội và một số tỉnh khu vực phía Bắc.